Liên quan đến xử lý vi phạm tại tổ hợp Mường Thanh và căn hộ Sơn Trà, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng đã gửi thông tin về tiến độ triển khai xử lý vi phạm của các dự án này đến các cơ quan thông tấn báo chí thường trú trên địa bàn thành phố.
Theo phương án tháo dỡ đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt, các trường hợp là chủ hộ tại các khu vực có sai phạm của doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 tỉnh Điện Biên tại khối chung cư thuộc tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ cao cấp Sơn Trà sẽ được hỗ trợ tiền thuê nhà trong 4 tháng với chi phí là 5 triệu đồng một tháng.
theo phương án tháo rỡ đã được ủy ban nhân dân thành phố đà nẵng phê duyệt các trường hợp là chủ hộ tại các khu vực có xe phạm của doanh nghiệp tư nhân xây dựng số một tỉnh điện biên tại khối trung cư thuộc tổ hợp khách sạn mường thanh và các chi phí là năm triệu đồng một tháng